Nhằm đáp ứng nhu cầu đi lại của hành khách trong dịp Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Một số hãng hàng không có kế hoạch cung ứng gần 242.000 chỗ trên toàn mạng bay nội địa.
Trong 4 ngày, từ ngày 30 tháng 8 đến ngày 2 tháng 9.
Theo đó, Vietnam Airlines tăng thêm 15.000 chỗ so với thường lệ.
Nâng tổng tải cung ứng toàn mạng nội địa lên gần 162.000 chỗ.
Các đường bay được tăng cường chỗ nhiều nhất là giữa Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh và Huế.
Đà Nẵng, Quy Nhơn, Nha Trang, Đà Lạt, Phú Quốc.
Với Jetstar Pacific, trong dịp này hãng cung ứng tổng cộng trên 80.000 chỗ bay nội địa.
Vietnam Airlines ưu đãi giảm 10% các mức giá hành trình nội địa và quốc tế.
Khi mua vé trực tuyến tại www.vietnamairlines.com và ứng dụng di động Vietnam Airlines.